Trong bối cảnh tình hình nhân đạo tại dải Gaza vẫn chưa có tiến triển do xung đột leo thang giữa Israel và lực lượng Hamas.
Cộng đồng quốc tế đang tiếp tục tìm cách đẩy nhanh các hoạt động cứu trợ dân thường và chữa trị cho những người bị thương.
Bên lề hội nghị thượng đỉnh an toàn trí tuệ nhân tạo AI ở Anh, Thủ tướng Anh Rishi Sunak và Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Hôm qua đã nhất trí cần tăng cường quy mô viện trợ nhân đạo cho dải Gaza.
Hai nhà lãnh đạo cũng đồng ý cần phải khôi phục những nỗ lực quốc tế nhằm đạt được một thỏa thuận lâu dài giải quyết xung đột.
Cùng ngày, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã kêu gọi lập hai quỹ riêng rẽ trị giá 50 triệu đô la Mỹ và 10,4 triệu đô la Mỹ.
Để hỗ trợ ứng phó với nhu cầu y tế tại Gaza và Liban, nơi căng thẳng với Israel đang leo thang.
WHO cũng cảnh báo rằng việc cưỡng ép sơ tán các bệnh viện ở dải Gaza có thể gây nguy hiểm cho hàng trăm bệnh nhân.
Trong khi đó, quân đội Israel cho hay sẵn sàng nới lỏng lệnh cấm vận nhiên liệu vào dải Gaza.
Trong bối cảnh các bệnh viện ở khu vực này báo động về thiếu nhiên liệu cho hoạt động chữa bệnh.
Giới chức Israel cũng đang thảo luận với các cơ quan y tế về việc lập các bệnh viện dã chiến ở miền nam dải Gaza.
Trong khi đó, Hạ viện Mỹ đã thông qua gói viện trợ quân sự trị giá gần 14,5 tỷ đô la Mỹ cho Israel.
Một phản ứng mạnh mẽ của nước này với cuộc chiến của Israel và Hamas đang diễn ra căng thẳng.
Dự luật này được thông qua tại Hạ viện với tỷ lệ 226 và 196 trong bối cảnh các nhà lập pháp Mỹ gấp rút đưa ra phản ứng trước cuộc chiến Israel-Hamas.
Đây cũng là hành động lập pháp quan trọng đầu tiên dưới thời tân Chủ tịch Hạ viện Mike Johnson.
Dù vậy, ông Mike Johnson cũng yêu cầu với việc cấp tiền cho Israel, chi tiêu chính phủ cho những lĩnh vực khác sẽ phải cắt giảm.
Được biết, dự luật do Hạ viện Mỹ mới thông qua đã kết hợp viện trợ cho Israel với việc cắt giảm nguồn tài trợ cho Sở Thuế vụ IRS.
Văn phòng Ngân sách Quốc hội Mỹ ngày 1 tháng 11 cảnh báo việc cắt giảm ngân sách cho IRS và viện trợ của Israel trong dự luật của Hạ viện.
Sẽ làm tăng thêm gần 30 tỷ đô la Mỹ vào thâm hụt ngân sách của Mỹ, hiện ước tính là 1,7 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Trong một diễn biến liên quan, Nhà Trắng cho biết binh sĩ Mỹ sẽ không được triển khai tới Gaza trong hoặc sau giai đoạn hiện tại của cuộc xung đột Israel-Hamas.
Đồng thời, Nhà Trắng bác bỏ các cáo buộc cho rằng quân đội Mỹ có thể được cử đi thực hiện sứ mệnh gìn giữ hòa bình.
Mỹ vừa công bố một gói trừng phạt mới chống Nga trong bối cảnh xung đột tại Ukraine vẫn chưa có lối thoát.
Liên minh châu Âu cũng đang đàm phán về một vòng trừng phạt mới sẽ ảnh hưởng đến khoảng 5 tỷ euro, tức là khoảng 5,3 tỷ đô la Mỹ, thương mại với Nga.
Gói trừng phạt mới của Mỹ nhằm đến công ty Aztec LNG 2 và nhiều cá nhân thực thể khác.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính Mỹ cũng công bố 4 giấy phép chung liên quan đến Nga, cho phép công dân Mỹ tham gia hoạt động được mô tả trong giấy phép.
Mà không cần phải áp một lệnh trừng phạt cụ thể.
Trong khi đó, gói trừng phạt thứ 12 của Liên minh châu Âu đối với Nga có thể bao gồm hạn chế xuất khẩu đối với máy hàn, hóa chất và công nghệ sử dụng cho mục đích quân sự.
EU được cho là cũng đang xem xét các lệnh cấm phép cấp phép phần mềm và những biện pháp hạn chế nhập khẩu một số lượng nhỏ kim loại đã qua gia công chế biến.
Và các sản phẩm nhôm cũng như là nhiều hạng mục xây dựng, hàng hóa liên quan đến vận tải và kim cương.
Phát biểu tại hội nghị vừa diễn ra ở Berlin, Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock đã kêu gọi.
Xây dựng một lộ trình cải cách Liên minh châu Âu dưới sự chủ trì của Hội đồng châu Âu nhằm đảm bảo việc khối này sẵn sàng cho việc mở rộng.
Bà Baerbock nêu rõ Nghị viện châu Âu và Ủy ban châu Âu nên tham gia chặt chẽ vào quá trình cải cách nhằm đặt nền móng để có thể đảm bảo rằng EU phù hợp với việc mở rộng và phù hợp với tương lai.
Tái khẳng định nhu cầu tăng cường sức mạnh cho EU, bà Baerbock cho rằng việc mở rộng EU đã trở thành một điều cần thiết về mặt chính trị.
Trước đó, bà Baerbock cũng bày tỏ quan điểm ủng hộ việc EU trao cho Ukraine một dấu mốc mới vào tháng 12 tới trong nỗ lực của Kiev nhằm gia nhập EU.
Bà kêu gọi khối 27 quốc gia cũng cần phải nỗ lực thực hiện những cải cách nội bộ để có thể vận hành ngôi nhà chung với hơn 30 thành viên.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 78 đã nhất trí thông qua nghị quyết phản đối việc Mỹ áp đặt lệnh bao vây và cấm vận về kinh tế và thương mại chống Cuba.
Nghị quyết được thông qua với số phiếu.
Hộ áp đảo là 187 phiếu, một phiếu trắng của Ukraine và hai phiếu chống của Mỹ và Israel.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc bày tỏ quan ngại trước những ảnh hưởng tiêu cực từ lệnh cấm vận mà Mỹ đã áp đặt từ năm 1960 đối với Cuba.
Đồng thời một lần nữa kêu gọi tất cả các nước không ban hành và áp dụng các biện pháp bao vây cấm vận như vậy.
Phù hợp với nghĩa vụ của các nước theo Hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế.
Phát biểu tại phiên toàn thể, Bộ trưởng Ngoại giao Cuba tuyên bố lệnh bao vây cấm vận của Mỹ đã vi phạm các quyền của người dân Cuba.
Cũng như vi phạm mọi quy định thông lệ luật pháp quốc tế và luật thương mại quốc tế.
Trong khi đó, thì phía Mỹ phản đối nghị quyết của Đại hội đồng và ủng hộ người dân Cuba theo đuổi một tương lai có sự tôn trọng nhân quyền và các quyền tự do cơ bản.
Ít nhất 5 người đã thiệt mạng tại các nước Tây Âu sau khi bão Ciaran đổ bộ với sức gió mạnh kỷ lục là 200 km một giờ.
Nhiều biện pháp đã được triển khai để đảm bảo an toàn cho người dân và hạn chế tối đa thiệt hại do bão gây ra.
Bão Ciaran đổ bộ vào bờ biển phía tây bắc nước Pháp đêm ngày 1 tháng 11, khiến khoảng 1,2 triệu ngôi nhà bị mất điện qua đêm.
Gió mạnh quật đổ hàng loạt cây cối.
Pointe du Gard thuộc vùng Brittany ở cực tây bắc nước Pháp ghi nhận gió giật lên tới 207 km một giờ.
Ngày 2 tháng 11, bão Ciaran đã ập đến nước Anh.
Buộc cơ quan nước này phải đưa ra cảnh báo về nguy cơ lũ lụt, mất điện và gián đoạn giao thông quy mô lớn.
Hàng trăm trường học phải đóng cửa, người dân trên đảo Jersey được sơ tán.
Cơ quan môi trường Anh đã cảnh báo nguy cơ xảy ra lũ lụt lớn dọc theo các khu vực bờ biển.
Cảnh báo về ảnh hưởng của cơn bão trên, Hà Lan yêu cầu công dân tránh đi lại khi không cần thiết.
Giới chức hàng không Hà Lan đã hủy hơn 200 chuyến bay tại sân bay Schiphol ở Amsterdam.
Các dịch vụ đường sắt và phà, bao gồm cả dịch vụ tàu cao tốc Eurostar nối Hà Lan, Bỉ, Pháp, Đức và Anh đã bị hủy hoặc đình trệ.
Ủy ban chính sách tiền tệ của Ngân hàng Trung ương Anh BOE đã quyết định giữ nguyên mức lãi suất là 5,2.
Đồng thời cho rằng vẫn cần phải thực hiện chính sách tiền tệ thắt chặt trong một thời gian, bất chấp triển vọng kinh tế ảm đạm.
Đây là lần thứ hai BOE quyết định duy trì mức lãi suất nói trên sau cuộc họp về chính sách tiền tệ mà ngân hàng này tiến hành vào hồi tháng 9.
Động thái giữ nguyên mức lãi suất cao kỷ lục trong vòng 15 năm qua cho thấy là cơ quan trên tiếp tục theo đuổi cách tiếp cận kiểm soát lạm phát.
Bằng cách là giữ chi phí vay.
Ở mức cao hiện nay cho tới khi lạm phát giảm xuống mức mục tiêu là 2% trên cơ sở bền vững.
BOE đã liên tục tăng lãi suất kể từ tháng 12 năm 2021 đến tháng 8 năm nay trong nỗ lực kiềm chế lạm phát.
Thông tin cá nhân của 815 triệu người Ấn Độ gần đây đã được giao bán trên một diễn đàn web đen.
Vụ rò rỉ thông tin được tiết lộ hồi đầu tháng 10 bởi công ty an ninh mạng Resecurity có trụ sở tại Mỹ.
Theo Resecurity, thì dữ liệu bị đánh cắp bao gồm số nhận dạng cá nhân.
Ở Ấn Độ và chi tiết hộ chiếu, tên, số điện thoại cũng như là địa chỉ tạm thời và thường trú của hàng triệu công dân của nước này.
Dữ liệu được giao bán bởi một tin tặc sử dụng bí danh là PWN0001 trong một chủ đề trên diễn đàn vi phạm.
Cung cấp quyền truy cập vào 815 triệu hồ sơ, hộ chiếu và số nhận dạng cá nhân của công dân Ấn Độ vào ngày 9 tháng 10.
Đơn vị điều tra của Resecurity đã liên hệ với người bán và đối tượng này cho biết là sẽ bán toàn bộ tập dữ liệu với giá là 80.000 đô la Mỹ.
Dữ liệu bị xâm phạm có thể đến từ cơ sở dữ liệu của Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Ấn Độ và hiện vụ rò rỉ đang được điều tra.
Thưa quý vị, ước tính hàng trăm nghìn người Afghanistan đã trốn sang Pakistan kể từ khi Taliban trở lại nắm quyền.
Trong khi có hàng triệu người khác đã định cư ở đó sau nhiều thập kỷ xung đột.
Khiến cho Pakistan trở thành một trong những nơi có số lượng người nước ngoài tị nạn lớn nhất thế giới.
Và với mong muốn hỗ trợ phụ nữ nghèo và người nhập cư có thể tự mưu sinh.
Một phụ nữ Pakistan đã đưa ra ý tưởng là mở một trường dạy nghề dành cho nhóm đối tượng này.
Và hiện trung tâm của chị đang thu hút rất đông học viên.
Câu chuyện này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi.
Tại trung tâm đào tạo kỹ năng Sana ở thành phố Peshawar thuộc tỉnh Khyber Pakhtunkhwa của Pakistan.
Nhiều chị em đang chăm chú theo dõi giáo viên hướng dẫn cách cắt may trên máy.
Trung tâm dạy nghề này do chị Mara Bashir, 37 tuổi, người Pakistan thành lập.
Nhằm giúp đỡ những phụ nữ nghèo tại địa phương và người nhập cư.
Trung tâm được thành lập để đào tạo kỹ năng nghề nghiệp cho phụ nữ.
Có 70 đến 80% học viên là người nhập cư Afghanistan.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng trao cơ hội học tập cho phụ nữ Pakistan.
Trung tâm đào tạo kỹ năng Sana đào tạo miễn phí nhiều ngành nghề.
Từ cắt may, thủ công mỹ nghệ cho đến thiết kế thời trang và chăm sóc sắc đẹp.
Mỗi khóa học tại đây kéo dài khoảng 3 tháng. जो प्रीवियसली आप अगर बात करें Những học viên đã hoàn thành khóa học trước đây.
Một số học nghề may, thiết kế, thêu thùa đã tìm được việc trong các tổ chức phi chính phủ ở địa phương.
Nhiều học viên khác học làm đẹp đã có thể tự mở salon riêng để kinh doanh.
मतलब बेफिक्र रही है और मतलब ठंड वगैरह मतलब। Nhiều học viên của chúng tôi hiện nay đã có thể tự kiếm sống với nghề trang điểm cô dâu.
Brides को ready करना, दुल्हन को ready करना, party Makeup करना। Trang điểm cá nhân hay chăm sóc da mặt cho khách hàng.
Đối với những học viên chưa tìm được việc làm.
Trung tâm sẵn sàng cung cấp thiết bị để giúp họ may quần áo và bán ở chợ hoặc trực tuyến.
Bằng cách này, chị Bashir cho biết, mỗi phụ nữ có thể kiếm được ít nhất 8.000 rupees, tương đương 27,5 đô la Mỹ mỗi tháng.
Nhờ hoạt động hiệu quả, số học viên đăng ký nhập học ngày càng đông.
Thời gian đầu có 100 học viên đến từ Afghanistan, con số này giờ đây đã tăng gấp đôi.
Các học viên được chia thành những nhóm nhỏ, học 2 đến 3 giờ mỗi ngày.
Kinh phí hoạt động của trung tâm đến từ một tổ chức phi chính phủ.
Và dựa vào việc bán quần áo cắt may.
Bên cạnh đó, chị Mara Bashir cũng thường xuyên phải bỏ tiền túi của mình để duy trì hoạt động của trung tâm.
Chúng tôi cần có thêm nhiều máy may hơn, số lượng học viên đăng ký quá đông mà nguồn lực của chúng tôi thì có hạn.
Chúng tôi rất mong nhận được hỗ trợ để có thể đào tạo 250 đến 500 học viên một khóa học.
Tiếp thêm động lực cho phụ nữ để họ nuôi sống bản thân và đóng góp cho xã hội. अगर मुझे लोगों के बारे में, लोगों के हवाले से भी कुछ ऐसे।
Chị Marabashir đang kêu gọi sự hỗ trợ từ xã hội để mở rộng quy mô trung tâm đào tạo kỹ năng Sana.
Nhằm giúp ngày càng nhiều phụ nữ vươn lên.